Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua 11 tháng 1, Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập và ra mắt đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Và đây là đơn vị cảnh sát vũ trang gìn giữ hòa bình đầu tiên của Việt Nam.
Và ngay trong buổi đầu ra mắt thì lực lượng cảnh sát gìn giữ hòa bình đã tổ chức diễn tập nhiều tình huống giả định khác nhau.
Cùng với đó là việc sử dụng các phương tiện vũ khí hiện đại, những kỹ thuật chiến đấu và xử lý các tình huống chuyên nghiệp.
Đã khiến cư dân mạng thán phục và những hình ảnh này thì cũng tiếp tục khẳng định.
Việt Nam là một trong những thành viên năng động, tích cực và trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Bảo vệ đặc phái viên của Liên Hợp Quốc dự sự kiện tại một thành phố A và bị tấn công.
Giải quyết những tình huống phức tạp như bắt cóc có tổ chức, giả phá bom mìn, chống.
Tập trung đông người, biểu tình, gây rối trật tự công cộng, đốt phá, kích động trước trụ sở.
Tấn công lực lượng thi hành công vụ là những tình huống giả định được đơn vị cảnh sát.
Gìn giữ hòa bình số 1 giải quyết một cách mưu trí, chuyên nghiệp với nhiều trang thiết bị.
Khí tài, công cụ hỗ trợ hiện đại đã khiến người xem mãn nhãn và dành nhiều lời khen.
Cho các chiến sĩ công an Việt Nam. Hơn cả phim hành động, tuyệt vời. Rất chuyên nghiệp.
Xem cuốn quá, hy vọng sẽ không thấy những cảnh này ngoài đời. Chúc các chiến sĩ chân cứng đá mềm.
Wow, quá đỉnh luôn, giỏi quá, tự hào về cảnh sát Việt Nam.
Mong các anh mạnh khỏe và hạnh phúc. Tổ quốc cần các anh.
Cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 là lực lượng được thành lập từ các cán bộ chiến sĩ xuất sắc nhất.
Của các đơn vị tinh nhuệ thuộc Bộ Công an nhằm sẵn sàng nhận và hoàn thành các nghĩa vụ quốc tế.
Như đảm bảo tăng cường an ninh cho khu vực, triển khai phái bộ, đảm bảo an ninh cho các cơ quan của.
Liên Hợp Quốc và đảm bảo an ninh trật tự cho cảnh sát nước sở tại. Đây là một minh chứng cho quyết tâm.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, cảnh sát cơ động nói riêng thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Cảnh sát cơ động Việt Nam có nhiều kỹ thuật và chiến thuật đặc biệt, khiến rất nhiều bạn bè quốc tế ngưỡng mộ.
Một trong số đó là kỹ thuật lấy thân tre làm điểm tựa, đưa chiến sĩ thâm nhập vào công trình từ các cửa sổ trên cao.
Như trong video, kỹ thuật này đặc biệt ở chỗ là tiết kiệm được rất nhiều thời gian và trang bị. Và.
Nhìn tưởng như là đơn giản nhưng thực ra rất khó thực hiện. Nhìn diễn tập đẹp và mãn nhãn vậy, nhưng
Thực sự vô cùng nguy hiểm, cực nhọc, rất khâm phục và ngưỡng mộ các anh. Chúc các chiến sĩ nhiều sức.
Khỏe, an toàn, hoàn thành công việc Tổ quốc giao phó. Thực sự rất tinh nhuệ, chắc chắn các chiến.
Sĩ đã phải trải qua những tiêu chuẩn khắt khe và luyện tập gian khổ mới có được những kỹ thuật chiến.
Đấu thành thục như thế này. Cư dân mạng cũng bày tỏ tự hào khi biết các chiến sĩ cảnh sát gìn giữ.
Hòa bình phải đảm bảo tiêu chuẩn về trình độ ngoại ngữ, trình độ hiểu biết về pháp luật quốc tế và.
Đặc biệt là trình độ kỹ thuật nghiệp vụ tác chiến. Mặc dù đây là môi trường hậu xung đột, nhưng các
Sĩ quan luôn phải sẵn sàng để đảm bảo an ninh an toàn trong mọi tình huống. Với sứ mệnh này,
Cư dân mạng tin rằng sẽ tạo nên hình ảnh thân thiện của đất nước Việt Nam, đồng thời được.
Nhiều nước biết đến với vai trò đóng góp ngày càng tốt vào việc đảm bảo hòa bình và an ninh trên thế.
Giới. Việt Nam ngày càng vươn xa và có những đóng góp trách nhiệm hiệu quả với quốc tế. Chúc mừng.
Các chiến sĩ chúc mừng Việt Nam. Thời gian gần đây, chứng kiến lực lượng công an nhân dân, quân đội.
Nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc quá cảm động khi các chiến sĩ không.
Quản ngại gian khó, vất vả tham.
Và tặng thưởng huy chương gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Từ đó làm lan tỏa hình ảnh đẹp về đất.
Nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và yêu chuộng hòa bình đến với Liên Hợp Quốc và bạn.
Bè quốc tế. Sự ra đời của đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 tiếp tục khẳng định đường lối.
Chính sách đối ngoại nhất quán và cam kết của Đảng, Nhà nước Việt Nam, tích cực tham gia cùng Liên Hợp.
Quốc và cộng đồng quốc tế, duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển trên thế giới.
Cảm xúc của bạn như thế nào khi chứng kiến kỹ thuật chiến đấu và xử lý tình huống của lực lượng?
Cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1? Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.